Qua tin báo của người dân, Công an huyện Chợ Gạo, Tiền Giang phối hợp với Công an xã Quân Long tiến hành kiểm tra hành chính hộ của bà Huỳnh Thị Đèo tại ấp Long Hòa, xã Quân Long.
Tại đây, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện nhiều linh kiện máy móc dùng để sửa chữa, lắp ráp súng tự chế như là ống ngắm, bình khí nén, bá súng, tay cầm súng bằng nhựa, ống giảm thanh, 65 viên đạn trì cùng các loại máy tiện, máy khoan và máy bơm khí nén.
Qua làm việc bước đầu, Nguyễn Văn Hoài Phương, con trai bà Đèo, thừa nhận đã mua số linh kiện trên về để sửa chữa, lắp ráp thành súng tự chế, sau đó thì dùng tài khoản mạng xã hội Facebook đăng tải thông tin tìm người mua bán, sửa chữa. Công an huyện Chợ Gạo đang tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.